Tại tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra chương trình dâng hương kỷ niệm 60 liệt sĩ thanh niên xung phong của đại đội 915 và công bố đưa vào sử dụng công trình tu bổ, tôn tạo khu di tích quốc gia Đại đội Thanh niên xung phong 915.
Dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Bắc Thái, Thái Nguyên qua các thời kỳ, các bậc lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, các cán bộ chiến sĩ quân đội nhân dân, công an nhân dân, đại diện 60 gia đình liệt sĩ, đại đội thanh niên xung phong 915, cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã gửi hoa tưởng niệm 60 liệt sĩ đại đội thanh niên xung phong 915.
Thái Nguyên vinh dự là nơi đầu tiên ra đời của lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam. Đây cũng là một trong những nơi sớm thành lập lực lượng thanh niên xung phong tập trung.
Trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc, hàng vạn người con của Thái Nguyên, Bắc Kạn đã tình nguyện xung phong.
Lên đường chiến đấu và phục vụ chiến đấu, lập nên nhiều chiến công oanh liệt, trong đó có nhiều sự kiện đã đi vào lịch sử, mà điển hình là sự hy sinh anh dũng của 60 thanh niên xung phong đại đội 915, đội 91 Bắc Thái vào đêm Noel ngày 24 tháng 12 năm 1972 tại khu vực ga Lưu Xá, thành phố Thái Nguyên.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, sự hy sinh của 60 thanh niên xung phong vào đêm Noel năm ấy là sự mất mát to lớn nhất.
Về người của lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam trong cùng một khoảnh khắc về thời gian. Các chị, các anh đã anh dũng hy sinh, hầu hết ở độ tuổi 18, đôi mươi, chưa xây dựng gia đình. Trong đó có những người là dân tộc thiểu số, có người theo đạo Thiên Chúa.
Sự hy sinh đó đã trở thành tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa anh hùng cách mạng trong sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất nước nhà.
Hôm nay, chính tại mảnh đất thiêng liêng này, chúng ta tổ chức dâng hương tưởng niệm 60 liệt sĩ.

Tôi đánh giá rất cao và ghi nhận cấp ủy, chính quyền, nhân dân tỉnh Thái Nguyên, tỉnh Bắc Kạn cùng với sự chung tay góp sức của cộng đồng doanh nghiệp, các nhà hảo tâm đã đầu tư tu bổ, tôn tạo, mở rộng công trình khang trang sạch đẹp, xứng tầm để tri ân các anh hùng liệt sĩ, thanh niên xung phong và trao tặng 70 sổ tiết kiệm trị giá 700 triệu đồng cho những gia đình liệt sĩ và các thương bệnh binh, thanh niên xung phong.